Tại thành phố Đà Nẵng, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội thảo khoa học.
Quan điểm giải pháp đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng về công tác dân vận.
Trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì hội thảo.
Kể từ khi thành lập, trong quá trình lãnh đạo sự nghiệp cách mạng, Đảng ta luôn xác định công tác dân vận.
Là nhiệm vụ có ý nghĩa chiến lược, là điều kiện quan trọng hàng đầu bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng.
Củng cố và tăng cường mối quan hệ máu thịt giữa Đảng, Nhà nước với nhân dân.
Tại hội thảo, đã có nhiều ý kiến tham luận nêu các giải pháp nhằm khắc phục những hạn chế bất cập.
Trong công tác dân vận như tình trạng ngại, lười làm công tác dân vận, coi dân vận là việc riêng của một ban đảng.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh sự đòi hỏi cần thiết.
Phải đổi mới sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận trong tình hình mới.
Theo phương châm sáng tạo, thiết thực, hiệu quả, tạo ra được sự thay đổi nhận thức.
Hành động của đông đảo quần chúng nhân dân.
Công tác dân vận tại các địa phương, đơn vị cần có sự tham gia của cả hệ thống chính trị.
Mỗi vị trí cần nêu cao vai trò cụ thể phù hợp với nhiệm vụ được giao.
Mỗi cán bộ đảng viên là một cán bộ làm công tác dân vận, sống gần dân.
Lắng nghe ý kiến, tâm tư, nguyện vọng của nhân dân, tuyên truyền, giải thích cho nhân dân hiểu rõ.
Hiểu đúng các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.